Vào hồi 0 giờ 30 phút hôm nay, tại km 135+800 đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, đoạn qua xã Quy Mông, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến 16 người bị thương.
Tại thời điểm trên, xe khách giường nằm biển kiểm soát 25B 09184 do Lù Văn Hà điều khiển chạy theo hướng Hà Nội Lai Châu, va chạm với xe đầu kéo biển kiểm soát 17C 06340 và rơ móc 17R 00338 do Đặng Văn Khiêm sinh năm 1991 điều khiển chạy ngược chiều.
Trên xe khách lúc này có 15 người, một lái xe đầu kéo. Vụ va chạm mạnh khiến cả 16 người bị thương.
Riêng lái xe Khiêm bị đa chấn thương, hiện đang nằm ở khoa cấp cứu tích cực do nghi chấn thương sọ não.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, các lực lượng chức năng đã đưa 6 người vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
10 người còn lại do xây sắt nhẹ sau khi sơ cứu đã di chuyển về địa phương.
Tôi lúc 2 giờ 54 phút đã tiếp nhận 16 bệnh nhân bị tai nạn giao thông trên đường cao tốc.
Hiện tại thì ở khoa tôi có 4 bệnh nhân.
Chúng tôi đã xử trí cấp cứu và chuyển khoa được.
chuyển khoa tám
8 bệnh nhân, trong đó thì có 2 bệnh nhân chuyển đến khoa chấn thương, hai bệnh nhân chuyển khoa ngoại, 2 bệnh nhân chuyển khoa răng hàm mặt và 4 bệnh nhân chuyển khoa chấn thương.
Hiện tại khoa chúng tôi có 4 bệnh nhân.
Các bệnh nhân đã được xử trí cấp cứu.
Hiện tại đã qua được những cơn nguy kịch.
Tình trạng bệnh nhân cũng đã ổn định hơn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục điều trị.
Ban An toàn giao thông tỉnh Yên Bái đã trực tiếp phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 1.
Cục Cảnh sát Giao thông phụ trách cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Công ty quản lý đường cao tốc Nội Bài Lào Cai phong tỏa hiện trường.
Hướng dẫn giao thông, điều tra vụ tai nạn, đồng thời đến thăm hỏi.
Trao tiền hỗ trợ cho các nạn nhân đang điều trị, cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.